Thưa quý vị và các bạn, ngày hôm nay thì Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu, Công an tỉnh Cao Bằng đã khởi tố bị can, thi hành lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với ông Nguyễn Ích Chánh, sinh năm 1972, hiện là Phó Giám đốc Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Cao Bằng, nguyên Chủ tịch Ủy ban Nhân dân huyện Bảo Lạc về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng. Cùng ngày,
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế, buôn lậu, Công an tỉnh Cao Bằng đã thực hiện lệnh khám xét chỗ ở, nơi làm việc của ông Chánh, qua đó thu giữ một số tài liệu chứng cứ có liên quan.
Theo kết quả điều tra ban đầu xác định, trong giai đoạn từ năm 2016 đến năm 2020, ông Nguyễn Ích Chánh là Chủ tịch Ủy ban Nhân dân huyện Bảo Lạc, tỉnh Cao Bằng đã để xảy ra các sai phạm trong thực hiện một số gói thầu xây dựng cơ bản.
Gây thất thoát tài sản nhà nước. Hiện vụ án đang tiếp tục được cơ quan chức năng mở rộng điều tra làm rõ.
Trước đó vào tháng 7 năm 2022, Công an tỉnh Cao Bằng đã khởi tố tạm giam bà Hoàng Thị Xuyến, giám đốc Ban Quản lý Dự án Đầu tư và Xây dựng huyện Bảo Lạc về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Do các sai phạm trong việc thực hiện các gói thầu tư vấn giám sát của một số công trình xây dựng cơ bản, gây thiệt hại lớn cho ngân sách nhà nước.
Vụ án trong diện Ban chỉ đạo phòng chống tham nhũng tiêu cực tỉnh Cao Bằng theo dõi chỉ đạo.